Tiếp đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn, Phó Chủ tịch nước, Thường trực Ban Bí thư Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh tình cảm anh em thủy chung trong sáng Việt Nam Lào.
Đồng thời hoan nghênh đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của Đảng.
Nhà nước Lào sang thăm Việt Nam tham dự các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Thủ tướng đánh giá cao việc hai bên đã phối hợp tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Để kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017.
Thủ tướng mong muốn hai bên tăng cường giáo dục thế hệ trẻ hai nước.
Gìn giữ mối quan hệ Việt Lào, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, tăng cường hợp tác đầu tư.
Thương mại, gia tăng kim ngạch thương mại song phương.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, Việt Nam sẽ tiếp tục hỗ trợ Lào, Thủ tướng khẳng định.
Thủ tướng nhấn mạnh việc hợp tác đào tạo nguồn nhân lực, nhất là nâng cao chất lượng đào tạo cho du học sinh Lào.
Cho rằng cả Việt Nam và Lào đều có chuyển biến tích cực về kinh tế xã hội trong thời gian qua.
Nhưng vẫn còn nghèo. Thủ tướng mong muốn hai bên tiếp tục đổi mới cơ chế, chính sách pháp luật.
Cải cách hành chính để giải phóng sức sản xuất và có bước phát triển mới trong hội nhập quốc tế.
Hai bên sẽ tiếp tục học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm trong quá trình phát triển này.
Đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn bày tỏ vui mừng và vinh dự sang Việt Nam dự các hoạt động kỷ niệm.
Và trao tặng huân chương vàng quốc gia và huân chương tự do hạng nhất.
Phần thưởng cao quý nhất của Đảng, Nhà nước Lào cho các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Việt Nam.
Chúc mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc được tặng huân chương vàng quốc gia Lào.
Đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn cho rằng kết quả hợp tác Việt Lào chủ yếu phụ thuộc vào sự chỉ đạo của chính phủ hai nước.
Trong việc triển khai tổ chức thực hiện các chương trình hoạt động hợp tác.